Công tác phòng chống tội phạm đạt nhiều kết quả tích cực, đã điều tra khám phá 3.662 vụ án về trật tự xã hội, đạt tỷ lệ 79,97%. Án đặc biệt nghiêm trọng khám phá 143 vụ, đạt tỷ lệ 94,7%. Đảng ủy và lãnh đạo Công an tỉnh Thái Nguyên đã xác Phát hiện bắt giữ 1.925 vụ, 2.034 đối tượng phạm các tội về ma túy, thu giữ hàng trăm bánh heroin.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự được tăng cường, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được đẩy mạnh, các chỉ tiêu công tác đã hoàn thành và hoàn thành vượt mức kế hoạch đề ra.
Công tác xây dựng lực lượng hậu cần kỹ thuật tiếp tục được quan tâm toàn diện.
Ghi nhận thành tích của Công an tỉnh Thái Nguyên, Chủ tịch nước đã tặng thưởng huân chương cho 18 lượt tập thể cá nhân, Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho 30 lượt tập thể cá nhân và 3.671 lượt tập thể cá nhân được các bộ ngành và giám đốc Công an tỉnh khen thưởng. Và xin trân trọng cảm ơn đồng chí Phó Tổng Bí thư.
2 năm liên tục, năm 2012 và năm 2013, Công an tỉnh được Bộ Công an tặng cờ thi đua và năm 2014 được Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc.
Còn tối qua.
Tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức chương trình giao lưu văn nghệ cho cán bộ chiến sĩ tham gia lễ meeting diễu binh, diễu hành kỷ niệm 70 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thực trạng này cho thấy, mặc dù các lực lượng chức năng đã thường xuyên mở các đợt chuyên đề xử lý những hành vi vi phạm quy định về nồng độ cồn, liên tục nhắc nhở, cảnh báo và đề cập đến những tác hại do việc lạm dụng rượu bia khi tham gia giao thông, nhưng tình trạng người vi phạm vẫn diễn ra phổ biến và phức tạp.